Thời gian gần đây, trên địa bàn cả nước liên tiếp xuất hiện các trường hợp tử vong thương tâm liên quan đến chó dại cắn.
Tại tỉnh Yên Bái, trong 3 tháng đầu năm cũng đã ghi nhận 247 người bị phơi nhiễm với bệnh do chó dại cắn.
Đang phải điều trị tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trong số này có một người đã tử vong, tăng hơn 24% so với cùng kỳ năm 2019.
Tại phòng khám Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái đã ghi nhận nhiều trường hợp người dân đến khám.
Tiêm vaccine phòng bệnh dại khi bị chó nhà cắn.
Trong đó chỉ riêng tháng 2 năm 2019, tại trung tâm có 75 người phơi nhiễm với bệnh dại.
Thì sang tháng 3 đã có 96 người bị phơi nhiễm.
Riêng trong 9 ngày đầu tháng 4 này đã có 23 người phơi nhiễm với bệnh dại.
Một đoàn năm sáu đứa này, đứa kia nó chơi nú tìm nó nhảy đúng vào cái chuồng chó.
Thế là con chó mẹ nó lại cắn con thằng kia nữa.
Thế là bà cháu mới lo mới về nói với ông ngoại cháu ngồi kia quyết định cho cháu đi tiêm.
Đây là thời điểm giao mùa tạo điều kiện cho bệnh dại có điều kiện bùng phát.
Cùng với đó, trong những năm gần đây, đàn chó trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục tăng.
Trung bình 5 năm trở lại đây, mỗi năm toàn tỉnh tăng 10.000 con.
Đến nay toàn tỉnh có trên 156 con chó.
Tổng đàn chó liên tục tăng nhưng việc tổ chức tiêm phòng cho chó cũng chưa được nhân dân thực hiện đồng bộ.
Từ đầu năm đến nay mới tiêm được trên 3 liều.
Nguyên nhân của thực trạng này là do một bộ phận người dân còn chưa nhận thức đúng về việc tiêm phòng dại cho chó.
Quản lý đàn chó này là giao chính quyền địa phương quản lý, tuyên truyền để người dân chăn nuôi thực hiện.
Tuy nhiên cái việc mà tuyên truyền, thứ hai là việc thực hiện cái việc quản lý đàn chó của tại chính quyền địa phương.
Đặc biệt là chính quyền cấp xã thì cũng chưa được.
Sự được quan tâm. Qua quá trình theo dõi thì đúng trên địa bàn tỉnh thì cũng chưa xử lý được những cái trường hợp nào mà nuôi chó thả rông bị xử lý.
Thứ hai nữa là mặc dù cái chế tài xử phạt cũng đã có, tuy nhiên là cái chế tài xử phạt này cũng chủ yếu cũng do chính các chính quyền địa phương các cấp xử lý.
Do vậy chúng ta cũng chưa xử lý được trường hợp nào để tức là mục đích răn đe và để tuyên truyền cho bà con để hạn chế nuôi chó thả rông.
Bệnh dại là một trong những bệnh nhiễm được ghi nhận có tỷ lệ tử vong cao nhất trong một vài năm trở lại đây trong số các bệnh truyền nhiễm.
Bệnh dại hiện nay chưa có thuốc đặc trị, khi người bệnh lên cơn dại thì chắc chắn sẽ tử vong.
Tuy nhiên, người dân hoàn toàn có thể phòng tránh được khi tiêm phòng dại đầy đủ cho chó mèo, không nuôi thả rông chó.